Làm, ổn định cuộc sống. Qua đó góp phần giải quyết một lực lượng lớn lao động muốn tiếp tục tìm kiếm việc làm phù hợp với khả năng và với trình độ học vấn của mình. Trong chương trình Lao động và Xã hội tuần này, chúng tôi mời quý vị khán giả cùng đến với câu chuyện dạy nghề và học nghề của tỉnh Thanh Hóa.
Đã góp phần không nhỏ trong công tác bảo đảm an sinh xã hội, hướng tới bảo đảm quyền lợi cho người lao động.
Theo số liệu của Cục Việc làm, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp đang tăng dần qua các năm.
Nhất là từ khi luật việc làm có hiệu lực vào năm 2015, đến nay số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp là 12,73 triệu người.
Riêng trong 2 tháng đầu năm 2019, ngành bảo hiểm xã hội phối hợp với ngành lao động thương binh và xã hội đã giải quyết cho 91.128 người hưởng chế độ trợ cấp thất nghiệp.
4.780 người hưởng kinh phí hỗ trợ học nghề. Qua đó đã góp phần giúp người lao động có công việc, ổn định cuộc sống.
Đóng góp tích cực vào chủ trương bảo đảm an sinh xã hội của nhà nước.
Thanh Hóa là một tỉnh có nguồn nhân lực dồi dào nên số lực lượng lao động cần việc làm rất lớn.
Trong những năm qua, bằng nhiều giải pháp khác nhau, thông qua Trung tâm Dịch vụ Việc làm của tỉnh đã tạo nhiều việc làm cho người lao động, nhất là người thất nghiệp.
Cụ thể, trong hơn 2 năm qua đã giải quyết việc làm cho trên 180.000 lao động, trong đó có trên 40.000 lao động thất nghiệp.
Cứ đều đặn hàng tuần, Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh Thanh Hóa sẽ tổ chức từ 2 đến 3 buổi tư vấn học nghề, việc làm và thủ tục hưởng trợ cấp thất nghiệp cho hàng nghìn người lao động.
Tại đây, người lao động sẽ được nhân viên của trung tâm trả lời các thắc.
Sẽ được Trung tâm Dịch vụ Việc làm giới thiệu đến Trung tâm Đào tạo học nghề để bắt đầu quá trình học tập.
Thời gian có thể mất từ 3 tháng hoặc 6 tháng, tùy theo yêu cầu của từng ngành nghề khác nhau.
Tại đây, người lao động sẽ được học các kỹ năng cơ bản và cần thiết để khi ra trường có thể bắt tay được ngay vào làm việc.
Chúng tôi thường xuyên phối hợp với Trung tâm Giới thiệu Việc làm của tỉnh Thanh Hóa.
Chuyên giới thiệu cho tất cả các lao động bị hưởng chế độ thất nghiệp.
Có giới thiệu các nghề sửa chữa ô tô, sửa chữa xe máy, sửa chữa điện lạnh, sửa chữa máy may công nghiệp.
Hàng năm chúng tôi đã đào tạo được khoảng hơn 100 lao động.
Và bắt đầu từ năm 2017 đến nay thì chúng tôi có tham gia chương trình này, chúng tôi đã đào tạo được hơn 300 người.
Và sau khi tốt nghiệp thì ai cũng có việc làm và có thu nhập ổn định.
Anh Chu Hiểu Công trước đây đã đi làm ở một số công ty tư nhân.
Nhưng do công việc không ổn định, lại hay chịu áp lực về bán sản phẩm.
Nên anh Công quyết định nghỉ việc và đi học nghề.
Qua tư vấn của Trung tâm Dịch vụ Việc làm tỉnh, anh Công đã học nghề sửa chữa điện tử, điện lạnh trong thời gian 6 tháng.
Sau khi ra trường, anh Công được giới thiệu đến làm việc tại một cửa hàng sửa chữa điện tử điện lạnh của thành phố.
Với mức lương khá, đáp ứng cơ bản nhu cầu trong cuộc sống của gia đình anh.
Tôi thấy cái nghề điện tử điện lạnh này là rất thiết thực và nhất là trong những ngày nóng. Rất.
Và rất cần những người thợ và rất nhiều việc.
Cái thứ hai là cái nghề điện tử điện lạnh này không đòi hỏi trình độ cao.
Và chỉ cần mọi người chịu khó học hỏi là được.
Đã từng có một thời gian khá dài làm việc cho các công ty của thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng rồi áp lực công việc cùng với việc chi tiêu cho sinh hoạt như thuê nhà, ăn uống hàng ngày rất đắt đỏ.
Lương hàng tháng không đủ để dành chút tiền tiết kiệm cho tương lai.
Anh Vũ Xuân Lâm quyết định.
Quay trở về quê hương làm việc.
Tự nhận thấy trình độ học vấn của mình chưa cao.
Không đáp ứng được yêu cầu của một số công ty, doanh nghiệp trên địa bàn.
Anh Vũ Xuân Lâm sau khi được tư vấn đã đi học nghề sửa chữa máy may công nghiệp.
Từ ngày ra trường đến nay thì tôi đã có hơn một năm kinh nghiệm trong nghề may rồi.
Tôi cũng đã đi sửa các cửa hàng rồi các cái trường trung cấp nghề của miền núi.
Đến nay đã hơn một năm kinh nghiệm rồi.
Từ ngày có cái công việc công nghề ổn định rồi.
Tôi cảm thấy cuộc sống tốt hơn, thu nhập cao hơn và lo cho kinh tế gia đình tốt hơn.
Mong muốn sau này là tôi sẽ nâng cao tay nghề hơn nữa.
Và sở hữu một cái cửa hàng về máy may, sửa chữa máy may.
Có thể nhận thấy ước muốn của người lao động thật bình dị, giản đơn.
Chỉ cần có một công việc thiết thực, ổn định, phù hợp trình độ, khả năng làm việc.
Là họ có thể yên tâm làm tốt và nỗ lực bằng tất cả khả năng của mình.
Anh La Đình Thủy là một người rất say mê.
Nghiên cứu về kỹ thuật ô tô.
Dù phải trả thêm tiền để học lớp sửa chữa ô tô.
Nhưng anh vẫn quyết tâm theo đuổi.
Thời gian đầu học xong, anh đi làm thuê cho một số cửa hàng.
Sau đã thành thạo kỹ thuật, anh quyết định tự mình làm.
Trước kia thì tôi đi làm công ty.
Sau một thời gian thì tôi có tìm hiểu về ô tô.
Tôi thấy tôi yêu nghề ô tô.
Sau tôi chuyển đổi học nghề ô tô và tôi mở xưởng.
Khi mở xưởng garo.
Tô thì lúc đầu tiên thì cũng có đôi lúc khó khăn.
Nhưng mà dần dần tôi cũng khắc phục được.
Và điều kiện nó cũng mang được cho tôi thêm thu nhập.
Về gia đình, nuôi con cái ăn học đến nơi đến chốn.
Thời gian qua, cùng với những kết quả rất tích cực.
Trong công tác hỗ trợ học và dạy nghề.
Thì bên cạnh đó vẫn còn những hạn chế.
Khi mà mức hỗ trợ học nghề còn thấp.
Không đáp ứng được nhu cầu của người học.
Hiện nay mức hỗ trợ học nghề đang còn thấp.
ví dụ như tôi đang học học ngày hôm nay

Ví dụ như là mức học nghề là 10 triệu.
Chúng tôi phải đóng 6 triệu.
Hỗ trợ mới có 4 triệu.
Thực tế cũng cho thấy.
Người lao động muốn tìm công việc phù hợp với trình độ, khả năng của mình.
Cũng không phải là điều dễ dàng.
Khi đi xin việc ở các đơn vị khác.
Thì có thể là mình.
Nộp hồ sơ rồi sau.
Họ cũng cứ trả lời mình là họ đã đủ chỉ tiêu.
Hoặc là mình không đáp ứng được yêu cầu của họ.
Mình thì cũng xin việc.
Thì cũng xin một vài nơi.
Nhưng mà người ta bảo là bây giờ cái tuổi như mình ấy.
Thì bây giờ nó xin việc vào làm những công việc.
Mà mình muốn thì nó lại không được.
Và những công việc mà mình không làm được.
Thì người ta lại tuyển.
Thì nó rất là khó.
Nếu như mà có những chương trình khởi nghiệp.
thì tốt hơn
Hơn.
Vì vậy, trong 2 năm trở lại đây.
Số lao động thất nghiệp của tỉnh Thanh Hóa.
Đăng ký học nghề rất thấp.
Chỉ khoảng 300 người.
Với mức hỗ trợ học phí theo quy định thấp.
Không quá 1 triệu một tháng.
Và thời gian không quá 2 tháng.
Nhu cầu chuyển nghề và sống được bằng nghề chưa khả quan.
Trong khi chi phí học nghề lại cao.
Nên người lao động không mặn mà với việc tham gia học nghề.
Có một số lao động có nhu cầu.
Để học những cái nghề sửa chữa điện.
Lạnh và sửa chữa máy may công nghiệp.
Cho phù hợp với thị trường lao động.
Nhưng cái mức hỗ trợ của những cái nghề đó thấp lắm.
Cho nên người học nghề đến.
Mà với cái mức đấy thì chúng tôi không thể đảm nhận được.
Mà để lao động nộp thêm tiền.
Để theo các lớp đó thì lao động không có khả năng.
Người lao động vẫn chưa mặn mà với cái chuyển đổi ngành nghề mới.
Lý do là người lao động chỉ muốn hưởng xong.
Sau đó mới đi tìm cái dòng mới.
Cái thứ hai là cái chính sách hỗ trợ cho người.
Học nghề nó chưa đáp ứng được.
Với cái từng ngành nghề học của người lao động.
Ví dụ như là học một cái nghề lái xe chẳng hạn.
3 tháng thì nó có thể khoảng 7 triệu rưỡi đến 8 triệu.
Chẳng hạn là có một cái bằng B1.
Thế nhưng mà cái hỗ trợ của mình chỉ được.
Một tháng 1 triệu trên một người.
Và không quá 6 tháng.
Thì những cái này thì nó không đủ bù đắp cho cái người lao động.
Trong những năm gần đây.

Số người tham gia bảo hiểm thất nghiệp ngày càng tăng.
Nhưng thực tế, chính sách bảo hiểm thất nghiệp hiện nay.
Mới chỉ tập trung vào việc hỗ trợ sau khi thất nghiệp.
Chứ chưa có nhiều biện pháp chủ động.
Để giúp người lao động duy trì việc làm.
và tránh thất nghiệp.
Có không ít trường hợp.
Người lao động chỉ muốn nhận trợ cấp thất nghiệp.
Mà chưa quan tâm đến việc tư vấn.
Giới thiệu việc làm và hỗ trợ học nghề.
Đáng chú ý, trong số lao động hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Thì lao động có trình độ cao đẳng.
Đại học trở lên còn chiếm tỷ lệ cao.
cho nên là người ta cũng trả bằng mức lương nhau
cho nên là cái nhu cầu để người ta chuyển đổi
Chênh nhau 7% thì cũng như nhau, cho nên là.
Chênh lệch giữa anh đào tạo nghề với cái nó không cao.
Cho nên là mà doanh nghiệp người ta có nhu cầu người ta cũng vào là vào ngay, cho nên là người ta cũng trả bằng mức lương nhau.

Nó cũng tác động đến số.
Qua khảo sát của Cục Việc làm.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phần lớn người nộp hồ sơ hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Là lao động phổ thông.
Trình độ văn hóa còn hạn chế.
Tuổi cao, khó khăn về kinh tế.
Nên rất ngại đi học.
Nhưng cốt lõi vẫn là mức hỗ trợ chưa đủ.
Để học nghề và các ngành nghề đào tạo.
Chưa đa dạng, chưa sát với nhu cầu của xã hội.
Muốn thu hút người lao động đi học nghề.
Theo các chuyên gia về việc làm.
Nhà nước cần có chính sách đột phá.
Trong hỗ trợ học nghề.
Bởi hỗ trợ học nghề là một chế độ.
Trong chính sách bảo hiểm thất nghiệp.
Rất cần thiết đối với người lao động thất nghiệp.
Giúp họ có điều kiện nâng cao kỹ năng nghề.
Sớm quay lại thị trường lao động.
Tuy nhiên, để chính sách thiết thực hiệu quả hơn.
Cần nâng mức hỗ trợ học nghề.
Hỗ trợ chi phí đi lại cho người thất nghiệp.
Các cơ sở đào tạo nghề.
Cần phát triển thêm ngành nghề mới.
Phù hợp với nhu cầu xã hội.
Sắp xếp lịch học linh hoạt.
Phù hợp với thời gian của người lao động.
Và có chính sách giảm học phí.
Đối với một số nghề có chi phí học nghề cao.
Phải nâng cái mức cái hỗ trợ học nghề.
Và thời gian học nghề lên.
Để đảm bảo mà.
Người lao động có nhu cầu học nghề, người ta sẽ.
Người ta có thể sống được.
Chính cái nghề của người ta.
Thu nhập cao.
Nâng cao chất lượng.
Các cơ sở đào tạo nghề để.
Thiết bị học nghề cho giáo trình.
Để làm sao mà những người tham gia học nghề.
Để sát được với cái.
Nhu cầu của thị trường lao động.
Đáp ứng được nhu cầu lao động.
Riêng đối với người lao động.
Thì người ta cũng phải.
Thấy được cái chênh lệch.
Tức là cái nhu cầu ấy.
Cái tiền lương ấy.
Thu nhập của người lao động.
Mà qua.
Nó phải chênh nhau với anh.
Không học nghề.
Nó mức độ như thế nào.
Thì cũng đấy là một cái.
Họ khuyến khích cho.
Để người ta đi học nghề.
Các ngành chức năng.
Cũng cần có những dự báo.
Nhu cầu thị trường lao động chính xác.
Để định hướng.
Tư vấn nghề phù hợp.
Cho người lao động.
Dễ tìm việc làm.
Sau khi được đào tạo.
Chú trọng nâng cao chất lượng.
Giáo viên dạy nghề.
Để thu hút người lao động.
Nhận thấy sự thiết thực.
Và hiệu quả.
Khi tham gia học nghề.
Bên cạnh đó.
Thời gian tới.
Các trung tâm dịch vụ việc làm.
Cũng cần đẩy mạnh tư vấn.
Tuyên truyền cho người lao động.
Về chính sách hỗ trợ học nghề.
Cho lao động thất nghiệp.
Thông qua đội ngũ tư vấn viên.
Trực tiếp tại trung tâm.
Và các đợt tuyên truyền lưu động.
Tại nhiều địa bàn.
Mở thêm các lớp đào tạo.
Kỹ năng mềm cho người lao động.
Giúp họ trang bị kỹ năng cần thiết.
Khi đi xin việc.
Hoặc làm việc tại môi trường mới. Cùng với đó, các cơ sở giáo dục nghề nghiệp cũng cần sớm chuyển đổi.
Để đáp ứng nhu cầu của doanh nghiệp.
và thị trường lao động.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đang dự thảo quyết định.
Quy định mức hỗ trợ học nghề.
Đối với người lao động.
Tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Đối tượng áp dụng là.
Người lao động tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Và có đủ điều kiện.
Được hỗ trợ học nghề.
Theo quy định.
tại điều năm mươi năm
Luật việc làm.
Đối với người tham gia.
Khóa đào tạo nghề.
Đến 3 tháng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Đề xuất mức hỗ trợ học nghề tối đa.
Không quá 4,5 triệu đồng một người một khóa.
Trên 3 tháng.
Thì mức hỗ trợ tối đa.
Không quá 1,5 triệu đồng một người một tháng.
Mức hỗ trợ tiền đi lại.
Đối với người tham gia khóa đào tạo nghề.
Đến 3 tháng.
Là 300.000 đồng một người một khóa đào tạo.
Trên 3 tháng.
Là 100.000 đồng một người một tháng.
Trường hợp người lao động.
Tham gia khóa đào tạo nghề.
Có những ngày lẻ.
Không đủ tháng.
Theo quy định của cơ sở đào tạo nghề nghiệp.
Thì số ngày lẻ.
Được tính tròn là một tháng.
Để xác định mức hỗ trợ học nghề.
Đối với người lao động.
Tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Tham gia khóa đào tạo nghề.
Có mức chi phí học nghề.
Cao hơn mức hỗ trợ.
Theo quy định.
Tại khoản 1, khoản 2.
Luật việc làm.
Thì phần vượt mức hỗ trợ học phí học nghề.
Do người lao động tự chi trả.
Cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Tham gia đào tạo nghề.
Cho người lao động.
Tham gia bảo hiểm thất nghiệp.
Là doanh nghiệp hoạt động giáo dục nghề nghiệp.
Và cơ sở giáo dục nghề nghiệp.
Được quy định trong Luật Giáo dục nghề nghiệp.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong tiến trình hội nhập quốc tế sâu rộng.
Đòi hỏi đào tạo nghề.
Theo hướng nâng cao chất lượng tay nghề.
Cho người lao động.
Đáp ứng yêu cầu của cuộc cách mạng công nghiệp 4.
Hỗ trợ dạy nghề cho người thất nghiệp.
Đã và đang có nhiều tín hiệu đáng mừng.
Trong những năm qua.
Tuy nhiên, để công tác này thực sự mang lại hiệu quả.
Thì cần có những chính sách thiết thực hơn nữa.
Nhằm khuyến khích thu hút người lao động.
Tham gia học nghề.
Và phải coi đó là một trong những bước đệm không thể thiếu.
Trong kỹ năng khi bắt đầu công việc.
Đến đây thì thời lượng chương trình Lao động và Xã hội.
Tuần này của Truyền hình Nhân dân cũng đã khép lại.
Xin cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình này tuần sau.
Những thông tin góp ý xin gửi về hòm thư.